Công an tỉnh Đồng Nai vừa xử lý một cơ sở massage ở phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Hoạt động bất chấp quy định về tạm ngừng đối với loại hình kinh doanh này để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước đó, chiều ngày 2 tháng 4, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện một cơ sở massage vẫn còn hoạt động bình thường, bất chấp quy định tạm ngưng để phòng chống dịch covid mười chín.
Hành vi vi phạm này cần phải được cơ quan chức năng xử lý nghiêm để tạo sự gian đe chung.
Đồng thời, làm rõ trách nhiệm của cá nhân, tổ chức liên quan ở địa phương trong quản lý địa bàn.